Trong đơn gửi truyền hình Công an Nhân dân, bà Đỗ Hồng Lụa cho biết do quen biết từ trước nên bà Trần Thị Kim Loan đã lợi dụng lòng tin để vẽ ra các dự án hợp tác làm ăn và vay của bà 5 tỷ 500 triệu đồng.
Ngoài ra còn dụ dỗ bà góp vốn thêm 600 triệu đồng để kinh doanh yến đảo.
Lời lãi chẳng thấy đâu, giờ đây bà Lụa đang suy sụp vì số tiền bị cho vay thì quá lớn, trong khi đó bà Loan thì bỏ đi đâu không rõ.
Tiền mặt của tôi là trong những cái giấy tờ tôi đưa cho bà Loan thì bà bảo là cho bà ấy vay để bà ấy đáo hạn ngân hàng, bà ấy rồi bà ấy trả, nhưng mà cuối cùng là bà ấy đi luôn, bà chưa trả được tôi.
Bây giờ toàn bộ là những cái tiền là tôi chuyển qua ngân hàng và giấy ghi tiền mặt thời hạn là trong vòng, cái thì thời hạn trong vòng 6 tháng, cái thì cho vay đỡ để đáo hạn ngân hàng.
Chúng tôi thì khổ sở quá, người nào cũng suy.
Sụp, kinh tế thì điêu đứng, tiền bạc thì mất hết. Mà bây giờ chúng tôi không có biết tin bà Loan ở đâu cả.
Chung cảnh ngộ, khoảng 10 người khác cũng đã và đang gửi đơn tố cáo về hành vi lợi dụng tín nhiệm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà Loan đến cơ quan công an với hy vọng sẽ lấy lại được số tiền cho vay lên hàng trăm tỷ đồng.
Trong cái giấy viết thì là có cả vợ cả chồng ký, mà chồng bà Loan là nguyên là giám đốc Sở Nội vụ.
Và có công ty Yến xuất.
Đi khắp mọi nơi thì tôi tin tưởng. Chờ thì không thấy, thì đến ngày 15 tháng 12 tôi đi sang nhà.
Thì lúc đó bà Loan đã không có nhà rồi, thì tôi gặp chồng bà Loan, tôi nói chuyện thì ông ấy khẳng định là không phải chữ ký của ông ấy, là tôi làm đơn luôn.
Bà Loan đã mượn tôi là hơn 20 tỷ. Đấy, thì bà Loan mượn là bà Loan nói là trong vòng một tháng.
Nhưng mà đến một tháng thì tôi quay xuống, tôi xuống nhà bà Loan đến ngày rồi thì tôi xuống nhà bà Loan tôi lấy tiền thì tôi nghe.
Thông tin là bà Loan đã trốn.
Với số tiền thì tôi cũng vay mượn và thất thoát nó quá nhiều, tôi cũng nhờ đến pháp luật, đến công an để can thiệp vào, nhưng mà giờ thời gian nó quá lâu rồi.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, sau khi nhận đơn tố giác tội phạm của các nạn nhân.
Ngày 9 tháng 1 năm 2020, đơn vị đã mời bà Trần Thị Kim Loan lên làm việc lần một.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Ngày 25 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra có văn bản gửi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Kiến nghị xem xét xử lý bà Loan về hai hành vi lạm dụng tín nhiệm và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi củng cố hồ sơ tài liệu về việc bà Loan có dấu hiệu bỏ trốn, tẩu tán tài sản, thông tin gian dối.
Mới đây ngày 6 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục có văn bản gửi Viện Kiểm sát đề nghị xử lý bà Loan về hai hành vi trên.
Quan điểm của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là kiên quyết xử lý hành vi của các đối tượng.
Lạm dụng tín nhiệm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ai sai đến đâu xử lý đến đó, đảm bảo sự nghiêm minh thượng tôn pháp luật, tránh bỏ lọt tội phạm.
Thông tin về diễn biến của vụ việc này, truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục theo dõi và cập nhật trong các bản tin tiếp theo.